Trộm cổ vật tại chùa Phổ Tịch, hai đối tượng đã bị công an xã Tân Bình, huyện Vĩnh Cửu của tỉnh Đồng Nai bắt giữ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng đó là Nguyễn Tấn Phát, 24 tuổi và Trần Thị Bích Tuyền, 32 tuổi, cùng trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan công an, Phát và Tuyền khai nhận cả hai giả bộ vào chùa Phổ Tịch để cầu nguyện.
Khi thấy trong chùa có nhiều tài sản cổ vật có giá trị nên đã lấy trộm hai bộ cổ vật bằng đồng, sau đó nhanh chóng tẩu thoát.
Tuy nhiên, hành vi của hai đối tượng đã bị người dân phát hiện kịp thời.